Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay đến ngày 12 tháng 8.
Phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa to đến rất to kèm theo gió mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Sao đến ngày 13 thì mưa giảm và nhiệt độ tăng lên ở mức là 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa to đến rất to trong ngày mai và ngày kia.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là 28 ba mươi một độ.
Sang đến ngày 13 thì mưa sẽ giảm.
Đồng thời nhiệt độ cũng sẽ tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của Nghệ An.
Trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Sau đó đến ngày 13 thì mưa chỉ còn xuất hiện về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì có mưa rông rải rác về lúc chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 29 đến 32 độ và tăng dần sau đó.
Các tỉnh thuộc khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa rào rải rác về lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Và tăng nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 12 và ngày 13.
Tây Nguyên, 2 ngày tới tiếp tục có mưa trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Kèm lốc xét và gió giật mạnh.
Từ ngày 13 thì mưa giảm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Sau đó sẽ tăng dần trong hai ngày 12 và ngày 13.
nam bộ cũng có mưa rông trong ngày mười một và ngày mười hai

Có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Sau thì mưa sẽ giảm dần trong ngày 13.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 28 ba mươi một độ.
Và sau sẽ tăng lên 30 ba mươi ba độ.
Chuyển sang thông tin về cơn bão số 2.
Sáng nay, vị trí tâm của cơn bão số 2.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Đến 22 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão.
Sẽ trên khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Đến sáng mai thì bão sẽ đi vào đất liền.
Các tỉnh Bắc Bộ và suy yếu dần.
Trong 24 giờ tới, vùng biển phía Bắc vĩ tuyến 18 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 112,5 độ kinh đông.
Có gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Và sẽ có sóng lớn.